Ngày hôm nay trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một số bài đăng tải thông tin kêu gọi tiền phúng điếu.
Và đăng kèm số tài khoản ngân hàng của những người thân trong gia đình ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Những thông tin này đã được chia sẻ rầm rộ.
Trước thông tin này, gia đình các chiến sĩ khẳng định gia đình không có chủ trương làm việc này.
Những hành động này dù vô tình hay hữu ý không chỉ làm tổn thương.
Xúc phạm đến tình cảm mà mọi người đã dành cho những người chiến sĩ đã hy sinh.
Mà còn làm ảnh hưởng đến danh dự của gia đình cũng như uy tín lực lượng công an.
Đề nghị tất cả các tổ chức cá nhân hãy chấm dứt ngay hoạt động đăng tải thông tin tài khoản thân nhân gia đình.
Lên mạng để kêu gọi quyên góp.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung đối với Nhâm Hoàng Khang.
Trú tại tp hcm trong vụ án xâm nhập dữ liệu mạng máy tính rồi tống tiền.
Trước đó, Nhâm Hoàng Khang bị truy tố.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Được biết, Khang đã phát hiện được các lỗi bảo mật trên trang web sàn tiền ảo T-Rex của anh Vũ Ngọc Châu.
Từ ngày 11 tháng 11 năm 2020 đến ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Sau khi lấy được thông tin của 29.000 khách hàng của sàn này, Khang đã tống tiền ông Châu gần 292 triệu đồng.
Ngoài ra, Khang còn sử dụng tài khoản để chiếm đoạt 8,2 triệu đồng trên sàn tiền ảo này.
Rồi bán cho người khác.
Tòa án Nhân dân tp hcm.
Nhận định hành vi của Khang có dấu hiệu của tội xâm nhập trái phép vào mạng máy tính.
Mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, từ đó quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nông Thị Loan.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối năm 2017, biết bị hại muốn xin cho con vào học trường Công an Nhân dân.
Loan nói dối có nhiều mối quan hệ có thể xin được, tuy nhiên cần phải có tiền để làm các thủ tục có liên quan.
Bị hại đã chuyển tiền cho Loan tổng số là 400 triệu đồng, tuy nhiên Loan không xin được và cũng không có tiền trả lại.
Chưa dừng lại, Loan tiếp tục lợi dụng lòng tin của bị hại để yêu cầu chuyển thêm nhiều chi phí khác và đã chiếm đoạt thêm 700 triệu đồng.
Ba đối tượng Hồ Viết Hiệp, Hồ Ngọc Chí Công và Mai Quốc Thành vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ hình sự.
Về hành vi mua bán tàng chữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Hiệp bị bắt quả tang khi đang tàng trữ 5 viên nén và một gói ma túy.
Tiếp tục mở rộng, công an tp Huế bắt khẩn cấp Công là người cung cấp ma túy cho Hiệp.
Đồng thời bắt khẩn cấp Thành, thu giữ 231 viên nén, 12 gói chứa tinh thể rắn màu trắng.
Tổng khối lượng ma túy là 259 gram.
Thành khai nhận mua ma túy để bán cho các đối tượng tại các quán bar trên địa bàn.
Trần Văn Hà, chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Đang bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó khi đang điều khiển xe ô tô trên quốc lộ 38 thuộc thị xã Duy Tiên.
Anh Lê Sĩ Lăng, chú tại thị xã Duy Tiên đã bị một nhóm đối tượng đi xe máy ném đá làm thủng kính chắn gió.
Khiến anh Lăng bị bỏng hỏng mắt phải và chấn thương sọ não.
Qua đấu tranh, lực lượng chức năng xác định Trần Văn Hà là thủ phạm.
Hà khai nhận sau khi uống rượu bia đã cùng một số đối tượng khác đi ném đá kính ô tô đi ngược chiều ở các đoạn đường vắng.
Cơ quan công an cũng làm rõ Hà và các đối tượng đã gây ra nhiều vụ ném kính ô tô ở trong và ngoài địa bàn.
Vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm kiểm tra công tác đặc xá.
Nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tại trại giam Xuân Lộc, Bộ Công an.
Tham gia đoàn công tác về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Gần 2.700 hồ sơ đặc xá đủ điều kiện để xét đặc xá trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Trại giam Xuân Lộc có 55 hồ sơ.
Theo ban giám thị trại giam Xuân Lộc, việc xét duyệt hồ sơ được tổ chức thực hiện công khai.
Minh bạch, đúng quy định của pháp luật và đã được các tổ thẩm định liên ngành trung ương.
Viện kiểm sát nhân dân các cấp đến trực tiếp giả soát và kiểm tra.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước đề nghị từ nay đến ngày hai tháng 9.
Các trại giam, tạm giam và cơ sở giáo dưỡng trên cả nước cần ra soát lại để đảm bảo không bỏ sót những phạm nhân có đủ điều kiện.
Và tuyệt đối không để lọt những người không đủ điều kiện, tiêu chuẩn được xét đặc xá lần này.
Đồng thời, yêu cầu hội đồng tư vấn đặc xá thực hiện nghiêm pháp luật về đặc xá.
Không được phép để xảy ra bất cứ sai sót hay hành vi tiêu cực nào.
Nếu có phản ánh nào phải xem xét kỹ để không làm ảnh hưởng đến ý nghĩa nhân văn và chủ trương lớn này của Đảng, Nhà nước.
Các địa phương tiếp nhận người đặc xá, thực hiện ngay việc cấp lại căn cước công dân cho họ.
Bố trí công ăn việc làm hướng nghiệp cho người được đặc xá để tái hòa nhập cộng đồng và hạn chế tái phạm.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đã trồng cây lưu niệm tại trại giam Xuân Lộc và trực tiếp đi thăm.
Kiểm tra bếp ăn, nơi chấp hành án phạt tù của phạm nhân.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị để đánh giá toàn diện các mặt công tác từ đầu năm đến nay.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các đại biểu đã nghe đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Báo cáo tóm tắt về một số kết quả công tác từ đầu năm 2022 tới nay. Cùng với đó là một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao một số kết quả công tác Đảng và công tác chính trị trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị về một số bất cập còn tồn tại, Cục Công tác Đảng và công tác chính trị.
Với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, chủ động đề xuất và thực hiện các giải pháp khắc phục một cách hiệu quả trong thời gian tới.
Đồng tình với một số nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tiếp tục bám sát chương trình, kế hoạch hành động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai có hiệu quả một số nhiệm vụ như tham mưu học tập, quán triệt nghị quyết Trung ương 5 khóa 13 của Đảng.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch công tác Đảng, công tác chính trị Công an nhân dân trong một số lĩnh vực.
Đẩy mạnh phối hợp với các đơn vị trong Công an Nhân dân, tuyên truyền việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 NQ TVK.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, tiếp tục thực hiện có hiệu quả các mặt công tác Đảng và công tác chính trị trong Công an nhân dân.
Còn tại Đà Nẵng trong sáng ngày hôm nay, đoàn khảo sát số 2, tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 có ý nghĩa rất quan trọng.
Đưa ra đường lối tư duy mới là bước đột phá về lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Để công tác khảo sát có trọng tâm trọng điểm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cần tập trung làm rõ công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Quán triệt tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết, làm rõ hình thức, phương pháp quán triệt triển khai để nghị quyết đi vào cuộc sống.
Đánh giá thực chất những chuyển biến nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy chính quyền, cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc so với thời gian trước. Sau khi nghe lãnh đạo thành phố Đà Nẵng báo cáo kết quả 10 năm triển khai.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 trên địa bàn thành phố, bài học kinh nghiệm và những phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao tinh thần trách nhiệm cũng như nỗ lực và kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng gắn với phát triển kinh tế.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị thành phố Đà Nẵng khắc phục một số hạn chế, khuyết điểm, khó khăn trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Đồng thời nhất trí với một số kiến nghị, đề xuất của thành phố Đà Nẵng về mục tiêu, quan điểm, phương châm chỉ đạo.
Nhiệm vụ giải pháp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Chiều nay.

Đúng nội dung trong luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam năm hai nghìn mười.
Hộ chiếu này thỏa mãn các điều kiện tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO. Nơi sinh trong hộ chiếu. Hầu hết các quốc gia trên thế giới hiện nay thì vẫn công nhận cái hộ chiếu mới của Việt Nam. Và bây giờ chỉ có một số nước.
đồng chí thứ trưởng cũng đề nghị thành phố đà nẵng khắc phục một số hạn chế quyết điểm khắc phục một số hạn chế
Quan nghiên cứu các cái điều luật, các cái quy định của pháp luật liên quan đến vấn đề hộ chiếu để có thể bổ sung thêm cái mục nơi sinh trong cái phần nhân thân của hộ chiếu trong những cái hộ chiếu mới.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết để tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam khi ra nước ngoài học tập, lao động, du lịch, làm việc.
Bộ Công an, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với ba quốc gia tạm thời chưa công nhận mẫu hộ chiếu mới của Việt Nam xử lý các vấn đề mang tính kỹ thuật để hộ chiếu Việt Nam sớm được công nhận.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2022 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trong đó, Thủ tướng đã gửi lời chia buồn sâu sắc với lực lượng công an nhân dân và gia đình của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát đã dũng cảm hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn trong vụ cháy quán karaoke tại Hà Nội vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu quan tâm hơn nữa đến công tác đảm bảo trật tự xã hội, an ninh an toàn, an dân, trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy.